Vào lúc 7 giờ sáng nay, trong không khí trang nghiêm và xúc động, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Theo nghi thức quốc tang tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ truy điệu vào lúc 10 giờ 45 phút cùng ngày.
Lễ an táng từ 17 giờ cùng ngày tại Nghĩa Trang, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, Hội trường Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Việt Nam.
Khóa 6, 7, 8 và 9. Hơn 80 năm hoạt động cách mạng, đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh đã có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Đồng chí đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng Huân chương Sao Vàng, Huân chương Hồ Chí Minh, Huân chương Quân công hạng nhất, Huân chương Chiến công hạng nhất, Huân chương Chiến thắng hạng nhất.
Huy hiệu 80 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.
Lễ truy điệu đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, diễn ra vào lúc 10 giờ 45 phút cùng ngày.
Lễ an táng từ 17 giờ cùng ngày.
Tại Nghĩa Trang, thành phố Hồ Chí Minh.